Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Ninh Bình, từ đầu tháng 9 đến nay, toàn tỉnh đã xuất hiện 3 ổ dịch cúm gia cầm do virus cúm AH5N6 với số lượng gia cầm buộc phải tiêu hủy là gần 6.000 con.
Hiện nay ngành nông nghiệp nói chung, các địa phương của tỉnh Ninh Bình nói riêng đang tích cực triển khai hàng loạt các giải pháp phòng chống dịch bệnh, nhất là công tác tiêm phòng để đảm bảo an toàn dịch bệnh.